Và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Gần đây liên tiếp xảy ra các vụ việc đau lòng liên quan đến trẻ em.
Mới nhất, vụ việc đang được dư luận quan tâm và bức xúc.
Đó là bé gái ở Thạch Thất, Hà Nội, bị đinh găm vào đầu.
Liên quan tới vụ việc, nhiều người đặt câu hỏi về thời gian khởi tố vụ án là bao giờ.
Và liệu với hành vi vô nhân tính của mình, gã cha dượng sẽ phải đối mặt với bản án nào?
Sự việc bé gái phải nhập viện trong tình trạng phát hiện có 9 chiếc đinh ghim trong đầu.
Đang khiến dư luận bàng hoàng.
Nghi phạm của vụ án là Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú tại huyện Thạch Thất.
Là người tình của chị Nguyễn Thị L, mẹ nạn nhân Đỗ Ngọc A.
Ngay sau khi nghi phạm được xác định, một bản tờ khai được cho là của nghi phạm.
Trong vụ việc đã lan truyền trên mạng xã hội.
Theo nội dung tờ khai, thì chị L hoàn tất thủ tục ly hôn với chồng cũ vào tháng 6 năm 2021.
Và nuôi con thứ ba là cháu A.
Sau khi ly hôn, chị L sống chung với Huyên như vợ chồng, không đăng ký kết hôn.
Trong quá trình sinh sống, do bức xúc việc cháu A là con riêng của chị L.
Nên Huyên nảy sinh ý định giết cháu A để không phải nuôi dưỡng.
Không để A ảnh hưởng đến cuộc sống của Huyên và L.
Những thông tin trong bản tờ khai của Huyên.
Khiến người đọc rùng mình trước những hành vi tàn nhẫn của gã đàn ông vô nhân tính.
Nhiều người thắc mắc tại sao một người đàn ông trưởng thành.
Có thể ra tay tàn độc nhiều lần như vậy với một người không có khả năng tự vệ như Ngọc A.
Dư luận đang hết sức phẫn nộ trước vụ việc và mong chờ ngày cơ quan chức năng khởi tố vụ án.
Theo Điều 143 Bộ Luật Hình sự thì tính nguy hiểm cho xã hội là dấu hiệu cơ bản.
Quan trọng nhất, đây là dấu hiệu về nội dung của tội phạm.
Trong vụ việc này.
Bé gái có đinh găm trong đầu, dẫn đến bé viêm mảng não, tiên lượng xấu.
Vì vậy, việc găm đinh vào đầu cháu có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
thậm chí tính mạng con người là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Lỗi là thái độ chủ quan của con người đối với hành vi gây thiệt hại cho xã hội của mình.
Và đối với hậu quả của hành vi đó, thể hiện dưới dạng cố ý hoặc vô ý.
Người thực hiện hành vi có tính gây thiệt hại cho xã hội.
Bị coi là có lỗi nếu họ đã lựa chọn và thực hiện.
Trong khi họ có đủ điều kiện lựa chọn xử sự khác, không gây thiệt hại cho xã hội.
Như vậy, lỗi chính là yếu tố quan trọng để xác định có thể khởi tố vụ án này hay không.
Chẳng hạn, nếu qua xác minh, điều tra phát hiện thấy việc găm đinh vào đầu cháu là một tai nạn.
Thì vụ việc sẽ không bị khởi tố hình sự.
Tuy nhiên, nếu kết quả xác minh cho thấy những chiếc đinh đã đâm vào đầu cháu bé.
Ở nhiều phía khác nhau do tác động ngoại lực chứ không phải là một vụ tai nạn.
Thì vụ việc sẽ bị khởi tố vụ án hình sự.
Trường hợp của Nguyễn Trung Huyên, tội danh khởi tố có thể là tội giết người.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đối tượng phạm tội sẽ bị áp dụng nhiều tình tiết định khung tăng nặng, trách nhiệm hình sự.
Như phạm tội với người dưới 16 tuổi, có tính chất côn đồ, thực hiện hành vi phạm tội một cách man dợ.
Nên hình phạt sẽ là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Mới đây, trang Facebook cá nhân của luật sư Lê Hồng Hiển.
Hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự có chia sẻ.
Ông Đỗ Hữu Chức, ông nội của cháu Đỗ Ngọc A, đã ký đơn đề nghị hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự.
Đứng ra bảo vệ quyền lợi cho cháu DNA.
Theo đó, hãng luật sư Lê Hồng Hiền và Cộng sự đã tiến hành gặp gỡ đại diện gia đình cháu bé.
Để hỏi thăm sức khỏe của cháu và chuẩn bị các thủ tục cần thiết để bảo vệ quyền lợi của cháu DNA.
Hiện hãng luật Lê Hồng Hiền đang hoàn thiện các thủ tục cần thiết.
Tại cơ quan điều tra để tham gia bảo vệ cho cháu A.
Luật sư Hiền nhấn mạnh.
Qua đây, tôi cũng rất mong các cơ quan báo đài và cộng đồng mạng sẽ đồng hành cùng gia đình cháu bé.
Để những kẻ đã gây ra tội phải đền tội.
Chiều ngày 19 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã nhận bàn giao người có liên quan.
Trong vụ cháu bị đinh ghim vào đầu.
Danh tính người đàn ông là Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, chú Thạch Thất, người tình của chị L, mẹ cháu bé.
Đồng thời, Công an huyện Thạch Thất cũng tiến hành bàn giao hồ sơ vụ án.
Cho Công an tp Hà Nội thụ lý tiếp tục điều tra.
Nghi phạm thường xuyên chia sẻ triết lý tình yêu và cuộc sống trên trang cá nhân.
Quý vị và các bạn thân mến, trước tính chất phức tạp của vụ phát hiện 9 vật thể lạ.
Trong đầu bé gái hôn mê ở huyện Thạch Thất, ban giám đốc Công an tp Hà Nội.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự tiếp nhận hồ sơ ban đầu, khẩn trương phối hợp.
Cùng các lực lượng chức năng điều tra.
Sau quá trình điều tra ban đầu, tối ngày 19 tháng 1, cơ quan chức năng xác định.
Nghi phạm chính trong vụ việc bé gái Ngọc A nghi bị Chín đinh bắn vào đầu.
Nghi phạm là Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú tại huyện Thạch Thất.
Cũng là người tình của NTL, 27 tuổi, mẹ nạn nhân.
Công an huyện Thạch Thất sau đó đã bàn giao đối tượng cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hà Nội để điều tra, làm rõ vụ việc.
Cũng trong đêm ngày 19 tháng 1, nhiều thành viên mạng tràn vào tài khoản.

Là của nghi phạm vụ việc và để lại nhiều bình luận phẫn nộ, bức xúc.
Trên trang cá nhân, người này thường xuyên chia sẻ hình ảnh đời thường.
Cùng những triết lý về tình yêu, cuộc sống sâu sắc.
Chưa hết, nhiều người phát hiện tài khoản này đăng tải bài viết nuôi dạy trẻ em.
Ngoài ra, nhiều thành viên mạng cũng tìm ra trang cá nhân được cho là của mẹ bé A.
Trong phần giới thiệu của tài khoản này, có thể thấy tên viết tắt trùng với tên nghi phạm.
Cạnh đó là ngày tháng năm sinh.
Được cho là của nghi phạm.
Kể về con trai, ông NTH, bố của Huyên chia sẻ.
Thi thoảng hai người nói chuyện với nhau.
Và cách đây khoảng một tháng, Huyên nhắc về mối quan hệ với bạn gái.
Nhưng gia đình không chấp nhận.
Theo ông NTH, sau khi biết tin bạn gái của con đang mang bầu.
Ông có bảo con cứ giữ lại, nếu đúng là cháu mình thì có trách nhiệm nuôi dưỡng.
Vẫn theo ông NTH, tối ngày 18 tháng 1.
Sau khi biết chuyện xảy ra với bé gái.
Ông đã tới nhà trọ của con trai.
Xem xét tình hình nhưng không gặp được ai.
Nên cũng chưa hỏi được chuyện gì cụ thể.
Huyên bị điếc từ bé và ở với bà nội.
Sau bà nội mất thì ở với bác.
Vừa rồi nó bảo thôi, không ở với bác nữa.
Xuống ở gần nhà xưởng mộc nơi làm việc.
Ông NTH cho hay.
Nhận xét về con trai, ông NTH thông tin thêm rằng.
Huyên là đứa con ngoan.
Sau khi học hết lớp 12 thì đi làm thuê.
Hiện tại vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.

Việc một lần nữa dấy lên hồi chuông cảnh báo.
Về nạn đổ vỡ hạnh phúc gia đình.
Những ông bố bà mẹ sau ly hôn.
Nếu cảm thấy không thể bảo vệ nổi đứa con của mình.
Thì hãy làm ơn.
Từ chối quyền nuôi con ngay từ đầu.
Nếu người còn lại cũng không thể nuôi.
Thì hãy đưa các con.
Đến các trung tâm nuôi dưỡng của xã hội.
Đừng để những đứa trẻ vô tội.
Phải gánh chịu những nỗi đau ngoài sức chịu đựng của các cháu.
Quý vị và các bạn thân mến.
Liên tiếp những vụ việc đau.
Đớn liên quan đến trẻ em.
Xảy ra trong thời gian gần đây.
Khiến chúng ta phải suy ngẫm.
Có phải cuộc sống hiện đại ngày nay?
Đang khiến những người xung quanh lạnh nhạt dần với nhau.
Giá như khi phát hiện những dấu hiệu.
Ngay từ đầu.
Có người nhấc máy và gọi cho tổng đài.
Bảo vệ trẻ em 1.
Thì có lẽ Ngọc A đã không phải chịu nhiều.
Đau đớn đến vậy.
Những thông tin mới nhất về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.